Thưa quý vị và các bạn, cùng với những đổi thay về kinh tế xã hội, sự phát triển mạnh mẽ của các lĩnh vực.
Thì các dịch vụ chăm sóc sức khỏe tại Việt Nam cũng ngày càng tốt hơn.
Tuy nhiên, dù việc nâng cao nhận thức về tác hại của tổn thương não đến chất lượng cuộc sống của người khuyết tật đã được chú trọng.
Nhưng thực tế cho thấy thì vẫn còn nhiều bất cập trong lĩnh vực này.
Chính vì vậy mà mô hình chăm sóc y tế và đào tạo phục hồi chức năng ra đời đã thực hiện tăng cường sức khỏe và phúc lợi của người khuyết tật tại Việt Nam.
Thông qua các dịch vụ chất lượng cao và bền vững.
Với số lượng người khuyết tật chiếm 5,5% dân số toàn tỉnh.
Trong đó có trên 7.000 người khuyết tật vận động, 2.000 người khuyết tật đặc biệt nặng và 5.000 người khuyết tật nặng.
Tỉnh Bình Phước là một trong những địa phương còn nhiều khó khăn trong các hoạt động giúp phục hồi chức năng cho người khuyết tật.
Điểm đặc biệt, Bình Phước cũng là một trong những địa phương có số lượng không nhỏ là người khuyết tật do tổn thương não.
Bên cạnh những khó khăn về kinh phí thì vấn đề nguồn lực, nhân lực cũng là những vấn đề lớn cần quan tâm.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, các cơ sở khám chữa bệnh trong tỉnh.
Đã tích cực thực hiện các kỹ thuật để tiến hành phục hồi chức năng cho người khuyết tật.
Cả về ngoại trú và nội trú, góp phần nâng cao sức khỏe cho người bệnh nói chung và người khuyết tật nói riêng.
Bên cạnh đó, các đợt tập huấn, thăm khám và phục hồi chức năng đã được tổ chức với sự phối hợp chặt chẽ.
Giữa các cấp, ban, ngành, các trung tâm y tế cấp huyện, phòng y tế, hội nạn nhân da cam tỉnh và huyện, trạm y tế xã phường.
Nhờ vậy mà hàng nghìn người khuyết tật đã tái hòa nhập với cộng đồng và có cuộc sống ổn định. Hiện nay có khoảng là 40.

Các y bác sĩ tại bệnh viện đã không ngừng áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật tiên tiến vào chuyên môn trong công tác khám và chữa bệnh, nâng cao tinh thần, thái độ phục vụ người bệnh, tiếp tục tiến hành cải cách thủ tục hành chính, nâng cao y đức và tinh thần phục vụ nhân dân, đồng thời tăng cường mở rộng quan hệ hợp tác nhằm tranh thủ sự giúp đỡ của các đơn vị bạn, các tổ chức nhân đạo trong và ngoài nước.
Người khuyết tật đã được tiếp cận dịch vụ y tế dưới các hình thức cung ứng dịch vụ khám, chữa bệnh cho người dân khác nhau.
Các cơ sở y tế ngày càng quan tâm đầu tư, nâng cao chất lượng phục vụ, đáp ứng sự hài lòng và đảm bảo quyền lợi của người bệnh, trong đó có người khuyết tật.
Theo đó, nhiều cơ sở khám chữa bệnh đã quan tâm ưu tiên bố trí riêng bàn khám bệnh cho người bệnh.
Trung tâm chỉnh hình và phục hồi chức năng các tỉnh thường xuyên phối hợp với các đơn vị y tế tại địa phương và trung ương thực hiện công tác khám sàng lọc, phát hiện người khuyết.
Vận động tại cộng đồng, tổ chức phẫu thuật chỉnh hình, cung cấp dụng cụ chỉnh hình và điều trị cho người khuyết tật hệ vận động.
Từ đó giúp bệnh nhân nghèo, bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn sớm hòa nhập cộng đồng, giảm một phần khó khăn cho họ và gia đình.
Thực hiện tốt chính sách của Đảng và Nhà nước đối với người khuyết tật ở nhiều dạng khuyết tật khác nhau.
Thấp đến công nghệ cao, từ những thiết bị phục hồi chức năng thông thường tới những thiết bị hiện đại, hay cả những chiếc xe lăn, những thiết bị trợ giúp có thể giúp bạn dễ dàng hơn trong cuộc sống thường ngày.
Chăm sóc y tế và phục hồi chức năng tốt có thể là cánh cửa giúp người khuyết tật đến với một cuộc sống mới, đến với những gì mà người khuyết tật cần để có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Thách thức lớn nhất là làm sao có thể xây dựng được một hệ thống chăm sóc y tế và phục hồi chức năng phục vụ cho tất cả mọi đối tượng, đặc biệt là những hệ thống giúp người khuyết tật có thể sinh hoạt thường ngày một cách dễ dàng, từ việc ăn uống, ngủ nghỉ, làm việc đến vệ sinh cá nhân.
Bởi chỉ khi chúng ta có thể giúp người khuyết tật tự tin và tự chủ, họ mới có thể thực sự hòa nhập với cộng đồng. Đó là cách giúp họ tự làm chủ cuộc sống của mình.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước rất quan tâm đến công tác chăm sóc sức khỏe người khuyết tật nói chung và công tác phục hồi chức năng nói riêng. Điều này đã được thể hiện ở nhiều văn bản quy phạm pháp luật và các văn bản chỉ đạo điều hành.
Các đề án lớn như Luật Người khuyết tật, quyết định số 1019 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án trợ giúp người khuyết tật giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Có thể thấy cùng với sự hỗ trợ về phương tiện điều trị và nhân lực, sự vào cuộc của chương trình, dự án, đề án trong và ngoài nước.
Tại các tỉnh, thành, công tác chăm sóc y tế và phục hồi chức năng đã góp phần thay đổi cuộc sống của cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam.
Quý vị và các bạn thân mến, nhằm tạo điều kiện cho người khuyết tật tại Việt Nam có cơ hội được chăm sóc sức khỏe toàn diện.
Trong giai đoạn 2015-2020, Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Đã hỗ trợ triển khai thực hiện dự án tăng cường chăm sóc y tế và đào tạo phục hồi chức năng cho người khuyết tật.
Việc xây dựng các mô hình một cách đồng bộ là cơ hội để người khuyết tật Việt Nam được thụ hưởng những dịch vụ chất lượng cao và bền vững.
Mặc dù việc nâng cao nhận thức về tác hại của tổn thương não đến chất lượng cuộc sống của người khuyết tật đã được chú trọng.
Nhưng trên thực tế cho thấy vẫn còn nhiều bất cập trong việc cung cấp dịch vụ và chưa đáp ứng được nhu cầu của các cá nhân.
Vì vậy, dự án chăm sóc y tế và đào tạo phục hồi chức năng sẽ thực hiện tăng cường sức khỏe và phúc lợi của người khuyết tật Việt Nam.
Thông qua các dịch vụ chất lượng cao và bền vững, đồng thời tăng cường truyền thông nâng cao nhận thức và vận động chính sách.
Dự án chăm sóc y tế và đào tạo phục hồi chức năng của USAID do tổ chức Handicap International thực hiện.
Đang giúp cải thiện sức khỏe và phúc lợi của người khuyết tật Việt Nam thông qua cung cấp các dịch vụ chất lượng cao và bền vững.
Đồng thời tăng cường truyền thông, nâng cao nhận thức và vận động chính sách về các vấn đề liên quan đến người khuyết tật.
Một trong những mục tiêu của dự án là xây dựng các chương trình chăm sóc toàn diện.
Từ quy chuẩn phục hồi chức năng đến chăm sóc y tế cho những người bị tổn thương não.
Các mô hình gồm cả điều trị tại trung tâm và dịch vụ chăm sóc tại nhà sẽ góp phần nâng cao năng lực.
Cho các trung tâm thuộc mạng lưới chuyển gửi của Bộ Y tế trong việc chăm sóc y tế và phục hồi chức năng cho người lớn và trẻ em khó khăn vận động.
Chăm sóc y tế và đào tạo phục hồi chức năng, điều trị hiệu quả đối với các bệnh nhân bị chấn thương sọ não.
Đột quỵ giai đoạn cấp, bán cấp mãn tính, các bệnh nhân bị di chứng do chất độc hóa học.
Theo kế hoạch, đến năm 2020, hơn 8.000 người bị suy giảm vận động sẽ được hưởng dịch vụ chăm sóc.
Tại các bệnh viện hoặc ban, trung tâm phục hồi chức năng, trong số đó 400 người khuyết tật.
Bao gồm cả trẻ em và người lớn, sẽ được theo dõi đặc biệt để đo lường chất lượng dịch vụ và ghi nhận mức độ tiến triển về chất lượng cuộc sống của họ.
Hơn 400 cán bộ y tế và phục hồi chức năng, tình nguyện viên được đào tạo nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ.
Thành lập một nhóm 15 giảng viên nguồn về chăm sóc tổn thương não, 15 giảng viên nguồn về vận động trị liệu.
Và 8 giáo viên về hoạt động trị liệu để cung cấp dịch vụ phục hồi chức năng toàn diện. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.